Chi cục Thú y vùng 7 vừa công bố kết quả xét nghiệm dương tính trên đàn lợn 14 con tại ấp Tân Thành Lập, xã Tân Đức, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau.
Như vậy hiện nay trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã phát hiện liên tục 3 ổ dịch tả lợn châu Phi, hai ổ dịch trước đó tại xã Khánh Thuận, huyện U Minh, xã Lâm Hải, huyện Nam Căn và bệnh cúm gia cầm tại xã Khánh Bình Đông, huyện Trần Văn Thời.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo các ngành chức năng và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố thực hiện tiêu hủy khẩn trương và điều tra lại tổng đàn lợn trong khu vực, tổ chức tổng vệ sinh, tiêu độc khử trùng xung quanh các ổ dịch và theo dõi diễn biến tình hình dịch bệnh theo quy định, không để dịch bệnh lây lan ra diện rộng.